Vâng, cùng trao đổi với tôi về chủ đề có nên đầu tư trái phiếu trong năm 2020.
Xin được giới thiệu tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu, chuyên gia tài chính ngân hàng.
Nhưng trước hết chúng ta sẽ cùng nhìn lại một năm thị trường trái phiếu.
Theo công bố của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Theo công bố của Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Dư nợ thị trường trái phiếu doanh nghiệp trong năm 2019 đạt trên 11% GDP.
Vượt mục tiêu mà chính phủ đề ra.
Xét theo loại hình doanh nghiệp, nhóm ngân hàng vẫn chiếm tỷ trọng lớn nhất.
Với 40,4% tổng số trái phiếu phát hành.
Tiếp đến là nhóm bất động sản và các công ty chứng khoán.
Lũy kế cả năm 2019, có 217 doanh nghiệp tham gia phát hành trái phiếu.
Huy động được 296.700 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, thị trường trái phiếu 2019 cũng ghi nhận sự tham gia của các nhà đầu tư cá nhân.
Điều này cho thấy thị trường trái phiếu đang tạo ra sức hấp dẫn không nhỏ với các nhà đầu tư.
Và liệu trong năm 2020.
Thị trường trái phiếu có tiếp tục theo đà tăng trưởng như đã diễn ra trong năm 2000?
Vâng, thưa ông, trong năm 2019 thì chúng ta có thể thấy sự tăng trưởng mạnh của thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Vậy theo ông điều này có lặp lại trong năm 2020 không ạ?
Tôi nghĩ rằng có khả năng là thị trường trái phiếu doanh nghiệp sẽ tăng trưởng mạnh như hành.
chúng ta biết rằng năm hai nghìn mười chín
Thì nền kinh tế của chúng ta tăng trưởng ở cái mức.
7,02%, mặc dầu thấp hơn 2018 là 7,0.
Nhưng mà 18 và 19 là hai cái năm vượt chỉ tiêu 7.
Và cái chỉ tiêu mà Quốc hội đề ra là 6,6 đến 6,8% trong năm vừa qua.
Thành ra nền kinh tế của chúng ta tăng trưởng tốt.
Trong khi đó thì lạm phát ở cái mức 2,76%, tức là chúng ta có một nền kinh tế ổn định.
Và chính vì thế mà trong năm vừa qua.
Thì ngân hàng nhà nước cũng khuyến khích các doanh nghiệp có thể giảm thiểu.
Cái áp lực trên hệ thống ngân hàng và phát hành trái phiếu.
Để mà có thể cung cấp được một cái nguồn vốn mà không dựa vào ngân hàng.
Thì năm vừa qua 2019 thì trái phiếu doanh nghiệp cũng có cái độ tăng trưởng rất tốt.
Các doanh nghiệp đã phát hành trái phiếu nhiều hơn là dự đoán của chính phủ.
Và mục tiêu của chính phủ.
Thì điều này là cái điều tốt.
Cái thứ nhất là nó giảm thiểu được cái áp lực trên hệ thống ngân hàng.
Tức là các doanh nghiệp thay vì đi vay ngân hàng.
Thì bây giờ có thể phát hành.
Trái phiếu của doanh nghiệp để giảm cái áp lực.
Và cái điều tốt nữa là đối với nhiều nhà đầu tư.
Thì trái phiếu doanh nghiệp có lãi suất cao hơn là gửi tiết kiệm của ngân hàng.
Có thể cao từ 2 cho đến 3.
Và đó là cái lợi cho các nhà đầu tư.
vâng thì nhìn lại trong năm hai nghìn mười chín
Thì chúng ta có thể thấy là có khoảng 9,64% các nhà đầu tư cá nhân đầu tư vào cái thị trường này.
Vậy thì theo ông, trong năm hai nghìn.
Thì những nhà đầu tư cá nhân này có nên tiếp tục vào đầu tư không ạ?
Tôi nghĩ rằng các nhà đầu tư cá nhân nên tiếp tục đầu tư.
Chúng ta biết rằng trong trái phiếu doanh nghiệp thì có hai loại trái phiếu.
Trái phiếu do các ngân hàng thương mại phát hành.
Và trái phiếu do các tổ chức không phải là ngân hàng, là các doanh nghiệp phát hành. Thì.
Với các doanh nghiệp phát hành.
Thì cái trái phiếu của họ mang tính rủi ro cao hơn là trái phiếu do các ngân hàng phát hành.
Và chính vì thế mà các nhà đầu tư cá nhân nên xem xét.
Để mà đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp, nhưng mà rất cẩn thận.
Trái phiếu doanh nghiệp thì nếu mà là những cái trái phiếu doanh nghiệp mà được bảo đảm bằng tài sản.
Chẳng hạn tài sản, bất động sản thì điều đó là tốt.
Nhưng mà rất nhiều những trái phiếu đó là thuộc loại tín chấp.
Tức là không có tài sản bảo đảm đi cùng với lại trái phiếu.
Và cái độ rủi ro của nó rất là cao.
Và chính vì thế mà tôi nghĩ rằng các nhà đầu tư nên quan tâm đến điều như thế này.
Thứ nhất là có thể đầu tư vào các trái phiếu của các doanh nghiệp.
Nhưng mà nên chọn mặt gửi vàng.
Nếu mà là những cái doanh nghiệp, những cái tổ chức phát hành có báo cáo tài chính minh bạch.
Có kiểm toán độc lập thì những cái thông tin và những cái chỉ tiêu tài chính đó.
Các nhà đầu tư có thể xem xét để mà có thể xác định được cái khả năng trả nợ của doanh nghiệp phát hành.
Còn những cái doanh nghiệp mà chưa có uy tín trên thị trường hoặc là cái báo cáo tài chính của họ không chuẩn mực.
Thì tôi đề xuất là nên tìm đến những trái phiếu mà được ngân hàng bảo lãnh.
Và cái điều thứ ba quan trọng là chúng ta đừng vội vàng chỉ vì lãi suất cao mà chúng ta nhảy vào mua trái phiếu.
Tại vì thường thường những cái doanh nghiệp yếu và rủi ro cao là những doanh nghiệp mà phát hành trái phiếu với lãi suất cao.
Thưa quý vị, thị trường trái phiếu đang tạo ra sức hút với các nhà đầu tư.
Tuy nhiên, kênh đầu tư này đang tiềm ẩn nhiều rủi ro về chính sách và các yếu tố bảo đảm an toàn cho nhà đầu tư.
Nếu các nhà đầu tư cá nhân không có kiến thức hay sự tư vấn về việc lựa chọn doanh nghiệp nào để đầu tư thì rất dễ bị thất bại.
Hãy cẩn trọng và cân nhắc khi bỏ tiền đầu tư vào thị trường trái phiếu.
Mục tâm điểm của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Xin được cảm ơn sự tư vấn của tiến sĩ Nguyễn Chí Hiếu.